Một nhóm đối tượng dùng xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 gây ùn tắc giao thông nhiều giờ đồng hồ.
Vừa bị Tòa án Nhân dân thị xã Giá Rai của tỉnh Bạc Liêu xét xử về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 24 tháng 11 năm 2020, bị cáo Lê Thị Dung ngụ tại xã Tân Phong.
Thị xã Giá Rai cùng bốn người con gồm Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng, Ngô Kim Châu và Nguyễn Thanh Hiệp.
Chồng của Châu, điều khiển hai xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 gây ùn tắc giao thông trong thời gian hơn 2 giờ đồng hồ.
Đặc biệt, bị cáo Dung và bị cáo Châu còn có những hành vi quá khích như nằm ra giữa đường.
Leo lên xe ô tô để chửi bới nhằm thu hút sự chú ý của người dân xung quanh.
Tại phiên tòa, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, bị cáo Lê Thị Dung từng bị Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên phạt 6 tháng cải tạo không giam giữ.
Ba lần bị xử phạt hành chính về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tòa nhân dân thị xã Giá Rai đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Dung 3 năm tù giam.
Các bị cáo Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng và Nguyễn Thanh Hiệp 2 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Ngô Kim Châu 2 năm tù giam, đồng thời tịch thu hai xe ô tô là phương tiện thực hiện hành vi phạm tội.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.